Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ trao bằng Tổ quốc ghi công đợt 3 năm 2000.
Cho 672 thân nhân gia đình liệt sĩ qua các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay, cả nước đã xác nhận trên 9 triệu người có công với cách mạng.
Trong đó có 1,2 triệu liệt sĩ, 127.000 bà mẹ Việt Nam anh hùng, 800.000 thương binh, bệnh binh.
Người hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đầy, 312.000 người hoạt động kháng chiến.
Và con đẻ của họ bị nhiễm chất độc hóa học và hàng triệu người có công giúp đỡ cách mạng.
Đây là lần thứ ba trong năm 2017, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trao bằng Tổ quốc ghi công.
Cho thân nhân, gia đình liệt sĩ với 672 tấm bằng Tổ quốc ghi công.
Lần thứ hai trong năm tham dự lễ trao bằng Tổ quốc ghi công.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ xúc động khi được tham dự buổi lễ và nhấn mạnh.
Trong suốt 70 năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân thường xuyên chăm lo đến công tác thương binh.
Liệt sĩ và người có công.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước ta là không để người có công nào với nước.
Mà không được hưởng chế độ chính sách của nhà nước.
Thời gian qua, Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã cùng với các cấp.
Các ngành với tinh thần trách nhiệm cao cùng với những cách suy nghĩ.
Và cái phương thức làm đột phá sáng tạo, gắn trách nhiệm của các cấp ủy.
Chính quyền, các đoàn thể và nhân dân trong việc nỗ lực.
Trong quy trình thẩm định xem xét hồ sơ một cách thận trọng, chặt chẽ.
Và đến nay đã xác nhận được hàng nghìn liệt sĩ thương binh.
Người hưởng chính sách như thương binh.
Kết quả này tuy chưa nhiều.
Nhưng là rất đáng trân trọng.
Đó là cơ sở để chúng ta tiến đến giải quyết căn bản các hồ sơ tồn đọng.
Trong việc xác nhận người có công với cách mạng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng quyết tâm, sáng tạo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các cơ quan, đơn vị ở trung ương, các địa phương và của nhân dân.
Trong công tác xác nhận tồn đọng sau chiến tranh.
Nhấn mạnh thành tích này mang tính nhân văn sâu sắc.
Đây là trách nhiệm cao cả.
Nghĩa tình sâu nặng, là sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước và toàn xã hội.
Các thế hệ người Việt Nam hôm nay và mai sau.
Đối với những người đã cống hiến, đóng góp, hy sinh.
Cho sự nghiệp cách mạng quang vinh của Đảng, của dân tộc.
Chúng ta xin hứa với anh linh, hương hồn của những người đã mất.
Rằng Tổ quốc và nhân dân không bao giờ quên ơn.
Những thế hệ người Việt Nam đã ngã xuống.
Vì sự nghiệp đấu tranh cách mạng.
Giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và sẽ nguyện làm hết sức mình trong việc tìm mọi biện pháp.
Giải pháp để xác nhận và thực hiện chính sách ưu đãi.
Đối với người có công và thân nhân của họ.
Kết thúc bài phát biểu của mình.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn mỗi người, mỗi ngành.
Hãy tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa.
Coi đó là tình cảm, là vinh dự và trách nhiệm.
Để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những người đã có công lao.
Với sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.